Tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Ninh Thuận lần thứ 7, giai đoạn 2020-2025, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đề nghị tỉnh Ninh Thuận.
Cần tiếp tục quán triệt sâu sắc tư tưởng về thi đua yêu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh, chỉ thị tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng của Bộ Chính trị và luật thi đua khen thưởng.
Đại hội đã tổng kết khen thưởng tôn vinh những tấm gương tiêu biểu giai đoạn 2016-2020 và đề ra phương hướng nhiệm vụ giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã trao tặng số tiền 2 tỷ đồng hỗ trợ cho Quỹ vì người nghèo tỉnh Ninh Thuận.
Và xây dựng 5 căn nhà tình nghĩa, 10 căn nhà tình thương và 200 suất học bổng cho học sinh nghèo hiếu học.
Đoàn cũng đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Hự tại xã Cà Ná, huyện Thuận Nam, thăm hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp Tuấn Tú, xã An Hải, huyện Ninh Phước.